Bước sang năm 2022, hàng loạt chính sách mới sẽ có hiệu lực, điều chỉnh nhiều hoạt động liên quan trong các lĩnh vực kinh tế xã hội.
Trong đó, một số chính sách được áp dụng ngay trong ngày đầu của năm mới.
Xả nhiều rác phải trả nhiều tiền.
Đây là điểm mới trong Luật Bảo vệ môi trường năm 2020 sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Luật này quy định chặt chẽ hơn về nghĩa vụ phân loại rác thải sinh hoạt của mỗi gia đình, cá nhân.
Cụ thể, hộ gia đình cá nhân không phân loại rác sẽ bị từ chối thu gom, vận chuyển.
Thậm chí còn bị thông báo cho cơ quan có thẩm quyền để kiểm tra và xử lý theo quy định.
Hiện nay, theo Nghị định 155 năm 2016, không phân loại rác có thể sẽ bị phạt từ 15 đến 20 triệu đồng.
Ngoài ra, luật mới cũng quy định giá của dịch vụ thu gom, vận chuyển rác thải sinh hoạt.
Sẽ được tính dựa trên khối lượng hoặc thể tích chất thải đã được phân loại kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2024.
Gia đình cá nhân nào xả nhiều rác thì phải trả nhiều tiền.
Trước khi có luật mới này, phí thu gom rác thải được tính theo cơ chế cào bằng.
Người xả nhiều hay xả ít cũng đều đóng phí như nhau.
Điều này được cho là không công bằng và không tạo động lực để người dân hạn chế xả rác, góp phần bảo vệ môi trường.
Xử phạt ô tô kinh doanh vận tải không lắp camera giám sát.
Bắt đầu từ ngày đầu tiên của năm mới 2022, ô tô không có camera giám sát.
Sẽ bị xử phạt theo quy định trong nghị quyết 66 của Chính phủ.
Quy định xử phạt này lẽ ra được áp dụng từ ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Theo Nghị định 100 của Chính phủ.
Sau đó, chính phủ tiếp tục ra nghị quyết 66 tạm ngưng việc xử phạt nêu trên.
Đến hết ngày 31 tháng 2 năm 2021.
Như vậy, từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, ô tô kinh doanh vận tải bao gồm.
Taxi, xe khách, xe buýt, xe hợp đồng bắt buộc phải lắp camera giám sát.
Nếu không sẽ bị xử phạt 1 hai triệu đồng.
Vay ưu đãi để xây dựng mới nhà ở tối đa 500 triệu.
Ngày 30 tháng 11 vừa qua, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam ban hành thông tư số.
Số 20 nhằm sửa đổi, bổ sung một số điều trong thông tư 25 của Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Hướng dẫn cho vay vốn ưu đãi, thực hiện chính sách nhà ở xã hội.
Nội dung này cũng là điểm mới tại thông tư 20.
Theo đó, mức vốn cho vay đối với khách hàng vay vốn ưu đãi để xây dựng mới.
Hoặc cải tạo, sửa chữa nhà ở của mình được quy định cụ thể là.
Mức vốn cho vay tối đa bằng 70% giá trị dự toán hoặc phương án vay.
Mức vốn cho vay tối đa không quá 500 triệu đồng.
Và không vượt quá 70 giá trị tài sản bảo đảm tiền vay.
So với hiện hành, thông tư 20 đã giới hạn mức vốn cho vay không quá 500 triệu đồng.
quy định này sẽ có hiệu lực từ ngày hai mươi tháng một năm hai nghìn hai mươi
Tăng lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, mức lương hưu và mức trợ cấp của người lao động.
Chính thức được tăng theo Nghị định 108 của Chính phủ về điều chỉnh lương hưu.
Trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng.
Mức tăng sẽ là 7,4 so với mức lương hưu.
Mức trợ cấp bảo hiểm xã hội của tháng 12 năm 2021.
Sau khi thực hiện điều chỉnh theo mức tăng trên mà mức lương hưu.
Trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng vẫn thấp hơn 2,5 triệu đồng một tháng.
Người nghỉ hưu trước năm 1995 còn được tăng thêm với các mức cụ thể bao gồm.
Tăng 200 linh đồng một người một tháng nếu có mức hưởng từ 2,3 triệu đồng một người một tháng trở xuống.
Hoặc tăng lên bằng 2,5 triệu đồng một người một tháng.
Nếu có mức hưởng từ 2,3 triệu đồng đến dưới 2,5 triệu đồng một người một tháng.
Tăng tuổi nghỉ hưu của người lao động.
Thực hiện lộ trình tăng tuổi nghỉ hưu của người lao động theo Bộ luật Lao động năm 2019.
Đến năm 2022, tuổi nghỉ hưu của lao động nam và nữ tiếp tục được điều chỉnh tăng.
Cụ thể, vào năm 2022, lao động nam được nghỉ hưu khi đủ 60 tuổi 6 tháng.
Tăng 3 tháng so với tuổi nghỉ hưu quy định của năm 2021.
Lao động nữ được nghỉ hưu khi đủ 55 tuổi 8 tháng, tăng 4 tháng so với năm hai nghìn.
Trong trường hợp sức khỏe suy giảm hoặc làm công việc nặng nhọc.
độc hại nguy hiểm
Nguy hiểm hoặc làm công việc ở vùng đặc biệt khó khăn.
Người lao động có thể nghỉ hưu ở tuổi thấp hơn 5 đến 10 tuổi so với độ tuổi quy định nêu trên.
Việc tăng tuổi nghỉ hưu hàng năm của người lao động nhằm tiến tới năm.
Năm 2028, nam nghỉ hưu khi đủ 62 tuổi và nữ nghỉ hưu khi đủ 60 tuổi.
Thay đổi cách tính thuế cho người thuê nhà.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, thông tư số 100 của Bộ Tài chính.
Có quy định mới về cách tính thuế đối với người cho thuê nhà.
Theo thông tư 40 được ban hành trước đó không lâu.
Nhân cho thuê nhà không phát sinh doanh thu đủ 12 tháng trong năm dương lịch.
Thì mức doanh thu từ 100 triệu đồng một năm trở xuống.
Để xác định cá nhân cho thuê nhà không phải nộp thuế giá trị gia tăng.
Thuế thu nhập cá nhân là doanh thu tính thuế thu nhập cá nhân của một năm dương lịch 12 tháng.
Thông tư 100 điều chỉnh lại theo hướng nếu cá nhân chỉ có hoạt động cho thuê nhà.
Thời gian cho thuê không chọn năm, doanh thu từ 100 triệu đồng một năm trở xuống.
Thì mới không thuộc diện phải nộp thuế giá trị gia tăng và thuế thu nhập cá nhân.
Cũng theo thông tư 100, các sàn thương mại điện tử như.
Shopee, Lazada, Tiki không bắt buộc phải nộp thuế thay cho người bán.
Nghĩa vụ này chỉ phát sinh nếu giữa sàn thương mại điện tử và người bán có hợp đồng ủy quyền.
Trong khi thông tư 40 trước đó quy định đây là nghĩa vụ bắt buộc đối với các sàn thương mại điện tử.
Mười ngày điều chỉnh giá xăng một lần.
có hiệu lực từ ngày hai tháng một năm hai nghìn hai mươi
2022, Nghị định 95 sửa đổi Nghị định số 83 về kinh doanh xăng dầu.
Nghị định 95 quy định giá xăng dầu sẽ được điều chỉnh vào các ngày mùng 1, 11 và ngày 21 hàng tháng.
Tức là 10 ngày điều chỉnh một lần.
Nếu trùng vào ngày nghỉ, ngày lễ thì được lui sang ngày làm việc tiếp theo sau ngày nghỉ.
Nếu trùng vào dịp Tết Nguyên đán thì được lùi sang kỳ điều chỉnh tiếp theo.
Trước đây, Nghị định số 83 quy định khoảng cách giữa hai lần điều chỉnh giá liên tiếp tối thiểu là 15 ngày đối với trường hợp tăng giá.
Tối đa là 15 ngày đối với trường hợp giảm giá.
Việc rút ngắn khoảng cách giữa hai lần điều chỉnh giá xăng của Nghị định 95 nhằm tránh tình trạng tăng giá sốc, giảm giá chậm như hiện nay.
Tăng thời hiệu xử phạt vi phạm hành chính về hóa đơn.
Đây là nội dung đáng chú ý tại Nghị định 102 của Chính phủ.
Sửa đổi, bổ sung một số điều của các nghị định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực thuế, hóa đơn, hải quan, kinh doanh bảo hiểm, kinh doanh xổ số.
Nghị định chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Theo đó, thời hiệu xử phạt vi phạm hành chính về hóa đơn là 2 năm, tăng gấp đôi so với quy định hiện hành.
Ngoài ra, nghị định này còn bổ sung quy định về xử phạt hành vi làm mất, cháy, hỏng hóa đơn với mức phạt 4 tám triệu đồng khi có một trong các hành vi.
Làm mất, cháy, hỏng hóa đơn đã phát hành, đã mua của cơ quan thuế nhưng chưa lập, làm mất, cháy, hỏng hóa đơn đã lập nhưng chưa khai thuế.
Lao động nước ngoài được hưởng bảo hiểm xã hội một lần khi nghỉ việc.
Theo khoản 2 điều 17 Nghị định 143 của Chính phủ, chế độ bảo hiểm xã hội một lần của người lao động nước ngoài sẽ được áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Người lao động nước ngoài tham gia bảo hiểm xã hội sẽ được lấy bảo hiểm xã hội một lần khi có yêu cầu nếu thuộc một trong các trường hợp sau.
Đủ tuổi hưởng lương hưu mà chưa đủ 20 năm đóng bảo hiểm xã hội, đang mắc bệnh nguy hiểm đến tính mạng như ung thư, bại liệt, xơ gan cổ trướng, phong lao nặng, nhiễm HIV đã chuyển sang S và những bệnh khác theo quy định của Bộ Y tế.
Đủ điều kiện hưởng lương hưu nhưng không tiếp tục cư trú tại Việt Nam.
Bị chấm dứt hợp đồng lao động hoặc giấy phép lao động, chứng chỉ hành nghề, giấy phép hành nghề hết hiệu lực mà không được gia hạn.
Như vậy, nếu sau khi chấm dứt hợp đồng lao động mà có nhu cầu rút bảo hiểm xã hội một lần, người lao động nước ngoài có thể làm hồ sơ đề nghị hưởng theo quy định.